Thưa quý vị, sau hơn 30 năm đổi mới, Việt Nam đã xây dựng từng bước và căn bản những thể chế cơ bản của thị trường lao động định hướng xã hội chủ nghĩa.
Và đặc biệt trong 10 năm trở lại đây, thị trường lao động của Việt Nam không chỉ phát triển rất mạnh mẽ ở trong nước mà còn phát triển, kết nối mạnh mẽ với thị trường lao động quốc tế.
Và tuy nhiên, làm sao để phát triển thị trường lao động theo hướng hiện đại, hiệu quả, phù hợp với đặc điểm của từng thị trường khu vực, từng tỉnh, từng ngành nghề?
Và từng bước đồng bộ, liên thông với các thị trường khác để làm cơ sở động lực phát triển kinh tế xã hội của đất nước luôn là một vấn đề được các cấp các ngành quan tâm và hướng tới.
Trong quá trình hội nhập kinh tế quốc tế, vấn đề lao động có vai trò quan trọng, mang tính cấp thiết, lâu dài đối với sự phát triển bền vững nền kinh tế.
Tại Việt Nam, cùng với quá trình đổi mới đất nước, nhiều giải pháp tạo việc làm cho người lao động, giải quyết vấn đề lao động, việc làm đã được các cấp, các ngành quan tâm nhằm tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế, ổn định chính trị, xã hội.
Tuy nhiên, chất lượng lao động hạn chế đang ngày càng gây nên những áp lực đối với vấn đề giải quyết việc làm cho người lao động, cùng với đó là những khó khăn về gắn kết cung cầu lao động.

Mới đây nhất, Cục Việc làm Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã xây dựng đề án hỗ trợ phát triển thị trường lao động đến năm 2030 và đề án nâng cao năng lực dự báo cung cầu lao động.
Mục tiêu của các đề án là hiện thực hóa các nghị quyết của Đảng, xây dựng và hướng tới một thị trường lao động hiện đại, liên thông, đồng bộ, vận hành theo cơ chế định hướng xã hội chủ nghĩa vào năm 2030 là một trong những nội dung được chú trọng để giải quyết bẫy thu nhập trung bình. Trình độ lao động phải là một cái thước đo.

Đề án hỗ trợ phát triển thị trường lao động đến năm 2030 và đề án nâng cao năng lực dự báo cung cầu lao động được xây dựng nhằm góp phần cụ thể hóa nghị quyết của Đảng về kinh tế thị trường xã hội chủ nghĩa, đồng thời góp phần định hình hành lang pháp lý để phát triển các thể chế thị trường của thị trường lao động.
Đây chính là cái mục tiêu của hai cái đề án, là đề án hỗ trợ phát triển thị trường lao động đến năm 2030 và đề án nâng cao năng lực dự báo cung cầu lao động.
Thứ nhất là chúng ta phải hoàn thiện được cái khung khổ pháp lý.
Thứ hai là chúng ta phải xây dựng được hệ thống thông tin thị trường lao động, đẩy mạnh được cái dữ liệu cung cầu lao động và trên cơ sở đó là đẩy mạnh các cái hoạt động của hệ thống trung tâm dịch vụ việc làm.
Cả nước xây dựng được những cái cơ chế thị trường để cho thị trường tự vận động và cái sự can thiệp của nhà nước theo đúng là không can thiệp quá sâu, chỉ làm những thứ mà thị trường không thể làm được.
Theo các chuyên gia, để hiện thực hóa mục tiêu các đề án đưa ra, cần xây dựng được một thị trường lao động ổn định, hài hòa, hiện đại và phải đa tầng.
Đa lĩnh vực, đặc biệt phải giải quyết được vấn đề chất lượng nguồn nhân lực thông qua đào tạo, đào tạo lại lao động.
Vấn đề là đào tạo và đào tạo lại lao động là một cái vấn đề căn cốt và chúng ta phải tìm một cách nào đấy để thực hiện.
Đó là nhu cầu của thị trường, đó là xu thế của thị trường để đảm bảo được không chỉ là cái an sinh xã hội cho lao động Việt Nam trong những giai đoạn tới mà cho cả về sau.
Đảm bảo việc làm bền vững, thị trường phát triển thể đồng bộ liên thông hiện đại, thì đấy là những cái mà từ những cái mục đích đấy chúng ta nhìn thấy cái nhu cầu.
Chắc chắn là chúng ta phải nâng cao cái chất lượng tay nghề lao động.
Thị trường hiện đại tức là chúng ta phải đảm bảo được cái thể chế, cơ chế chính sách về thị trường lao động.
Có nghĩa là hệ thống pháp luật của chúng ta phải hoàn thiện, điều đó rất là quan trọng.
Vấn đề thứ hai là chúng ta phải tập trung để nâng cao chất lượng nguồn nhân lực để bản thân người lao động có đủ năng lực, khả năng để hội nhập vào thị trường lao động.
Vấn đề thứ ba là phải bảo đảm cho người lao động làm việc bền vững.
Và cái cuối cùng là luôn luôn có khả năng để hội nhập thị trường lao động quốc tế. Các chuyên gia cũng nhấn mạnh, việc đẩy mạnh công tác dự báo thị trường lao động là vô cùng quan trọng trong việc xây dựng, hoạch định chính sách phát triển thị trường lao động, là cơ sở để xây dựng chiến lược phát triển quốc gia, đồng thời cung cấp cho các nhà sử dụng lao động, nhân viên và sinh viên những thông tin cần thiết để đưa ra lựa chọn sẽ tối ưu hóa sự đóng góp của giáo dục vào tăng trưởng kinh tế và.
Và những vấn đề lý luận của thị trường, của kinh tế thị trường.